Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã từ trần vào hồi 10 giờ 5 phút sáng ngày 21 tháng 9 năm 2018 do mắc bệnh hiểm nghèo.
Đây thật sự là một mất mát to lớn đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Nhưng trước khi trút hơi thở cuối cùng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có những ngày làm việc với nhiều hoạt động quan trọng trên vai trò Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tháng 9 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp bà Aung San Suu Kyi, cố vấn nhà nước Myanmar, trưởng đoàn Myanmar tại hội nghị diễn.
chủ tịch nước trần đại quang
Tổ chức phiên họp thứ 6. Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương đã chủ trì phiên họp. Chiều ngày 19 tháng 9 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang tiếp Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Trung Quốc Chu Cường đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao quan hệ hữu nghị và hợp tác Việt Trung phát triển nhanh chóng và sâu rộng trên tất cả các lĩnh vực, đem lại nhiều lợi ích thiết thực cho cả hai bên.
Chiều ngày 19 tháng 9, tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp trưởng đoàn các cơ quan kiểm toán tối cao.

Sang Việt Nam tham dự Đại hội các cơ quan kiểm toán tối cao châu Á lần thứ 14, ASOSAI 14.
Và cho đến phút cuối đời, Chủ tịch nước Trần Đại Quang vẫn dành tình cảm, thời gian tới các cháu thiếu niên nhi đồng, những chủ nhân tương lai của đất nước.
Để động viên trẻ em, nhất là trẻ ở vùng sâu, biên giới, hải đảo và trẻ có hoàn cảnh đặc biệt.
Nhân dịp Tết Trung thu, ngày 20 tháng 9, Chủ tịch nước Trần Đại Quang có thư gửi các cháu thiếu niên nhi đồng trên cả nước.
10 giờ 5 phút sáng ngày 21 tháng 9, do mắc bệnh hiểm nghèo, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trút hơi thở cuối cùng tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.